Thưa quý vị, lo ngại đợt bùng phát COVID-19 mới đang khiến kim loại quý trở lại đà tăng giá.
Giá gạo 5% tấm của Việt Nam quay đầu giảm xuống mức thấp nhất trong 2 tháng qua.
Giá hồ tiêu tăng mạnh, kim ngạch xuất khẩu đang tăng trưởng trở lại.
Việt Nam sẽ không thể nối lại các chuyến bay thương mại quốc tế trước ngày 16 tháng 9.
Do lo ngại dịch Covid-19 là những thông tin sẽ có trong 5 phút nhịp sống kinh tế hôm nay.
Mở đầu là phần tin thị trường.
Giá vàng thế giới tiếp tục đà tăng khi số ca nhiễm COVID-19 mới gia tăng.
Làm dấy lên mối lo ngại về làn sóng lây nhiễm đại dịch thứ hai.
Tuần qua, vàng đã đánh dấu tuần tăng giá thứ hai liên tiếp.
Mở đầu tuần mới, giá vàng thế giới giảm hơn 1% trong phiên.
Sau đó phục hồi và giữ ổn định trong tuần.
Tuy nhiên, với mức tăng hơn 1% trong phiên cuối tuần ngày 19 tháng 6.
Giá vàng tính chung cả tuần đã tăng 0,9% so với tuần trước đó.
Tính từ đầu năm đến nay, giá vàng đã tăng khoảng 15% do nhu cầu trú ẩn an toàn của nhà đầu tư.
Giá gạo 5% tấm của Việt Nam đã giảm xuống mức thấp nhất trong gần 2 tháng qua.
Giá gạo xuất khẩu của Ấn Độ xuống thấp do đồng rúp yếu.
Trong khi đó, nguồn cung ngày càng tăng do hoạt động thu hoạch đang diễn ra đã.
Gây sức ép lên giá gạo Việt Nam.
Trong khi đó, nhu cầu gạo Việt Nam giảm.
Giá gạo 5% tấm của Việt Nam đã giảm xuống mức thấp nhất trong gần 2 tháng.
Ở mức 450 đô la Mỹ một tấn.
Giá hồ tiêu liên tục tăng trong vòng hơn một tháng qua và hiện chưa có dấu hiệu dừng lại.
Tuy nhiên, người nông dân ở Tây Nguyên đã bán hết hồ tiêu từ lúc giá rất thấp.
Giá hồ tiêu trên thị trường đang ở mức từ 50 đến 60 nghìn đồng một kg.
Đây được coi là mức giá cao nhất trong vòng 3 năm qua.
Giá tăng khiến cho người dân trồng hồ tiêu tiếc nuối.
Do đa phần người dân trồng tiêu đã phải bán khi giá hồ tiêu nằm ở mức trên dưới 35 đồng một kg.
Giải thích về lý do nhiều hóa đơn tiền điện tăng cao trong tháng vừa qua.
EVN cho rằng nguyên nhân do tình hình thời tiết nắng nóng kéo dài đã dẫn đến tình hình tiêu thụ điện tăng rất cao.
EVN cho biết đã có tới hơn 3,1 triệu khách hàng sinh hoạt.
Trên tổng số 26 triệu khách hàng sử dụng điện sinh hoạt trên cả nước.
Có mức tiêu thụ điện của tháng 5 cao hơn 30% so với tháng 4 năm nay.
Đặc biệt trong số này có 1 triệu khách hàng có mức tiêu thụ điện tăng 50%.
Thậm chí có tới 215.000 khách hàng có mức tiêu thụ điện tăng trên 300%.
Theo EVN, mức tăng này chủ yếu là do các hộ gia đình sử dụng các thiết bị làm mát như điều hòa.
Số liệu thống kê sơ bộ mới nhất của Tổng cục Hải quan cho thấy.
Tổng trị giá xuất khẩu nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam trong kỳ 1 tháng 6 năm 2020.
Đang tăng trở lại.
Tổng trị giá xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam trong kỳ 1 tháng 6 năm nay đạt 20,57 tỷ đô la.
Tăng 3,3% so với nửa cuối tháng 5.
Về xuất khẩu, tổng trị giá hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam trong kỳ 1 tháng 6 đạt 10,37 tỷ đô la.
Ở chiều ngược lại, trị giá hàng hóa nhập khẩu của Việt Nam trong kỳ 1 tháng 6 đạt 10,2 tỷ đô la.
Tăng 13,7% ở các nhóm hàng nguyên liệu.
Theo thông báo của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO.
Việt Nam không thể nối lại các hoạt động bay thương mại quốc tế từ tháng 7 như kế hoạch của một số hãng hàng không.
Theo thông báo từ Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế tới toàn ngành hàng không.
Có hiệu lực từ 16 tháng 6, dự kiến tới ngày 16 tháng 9.
Các chuyến bay đến Việt Nam vẫn không được phép chở khách.
Ngoại trừ các trường hợp nhập cảnh mang tính chất ngoại giao, công vụ, chuyên gia, thương gia.
Lao động tay nghề cao hoặc những trường hợp được sự đồng ý.
Của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Với các chuyến bay từ Việt Nam đi quốc tế.
Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế thông báo được phép chở cả hàng hóa và hành khách.
Luật quản lý thuế chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Theo đó, cơ quan, tổ chức cá nhân bắt buộc phải sử dụng hóa đơn điện tử từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, khi bán hàng hóa, cung cấp dịch vụ.
Người bán phải lập hóa đơn điện tử.
Để giao cho người mua theo định dạng chuẩn dữ liệu mà cơ quan thuế quy định.
Và phải ghi đầy đủ nội dung theo quy định của pháp luật về thuế.
Pháp luật về kế toán, không phân biệt giá trị từng lần bán hàng hóa, cung cấp dịch vụ.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.